Tiếp tục phiên chất vấn hôm nay, nhiều vấn đề liên quan đến bổ nhiệm, tinh giản biên chế, sắp xếp bộ máy hành chính đã được các đại biểu gửi đến Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Đặc biệt, khác với những kỳ họp trước, trong phiên chất vấn lần này có một điểm mới là Quốc hội không chất vấn theo nhóm vấn đề.
Không lựa chọn danh sách cứng người ngồi ghế nóng mà chất vấn tất cả thành viên chính phủ.
Những bộ trưởng trưởng ngành nào có nội dung liên quan đều phải trả lời.
Theo đại biểu Cao Đình Thượng, Phú Thọ, về vấn đề bổ nhiệm chức danh hàm ở các cơ quan trung ương đã được đưa ra chất vấn nhiều lần.
Đến nay vẫn chưa có câu trả lời thỏa đáng từ bộ.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết việc bổ nhiệm chức danh hàm ở các cơ quan trung ương mà dư luận quan tâm từ khóa trước đến nay đã giải quyết và xử lý đến đâu?
Nếu việc này là đúng pháp luật và đảm bảo tính khoa học, hợp lý thì hàm sẽ được triển khai trong thời gian tới như thế nào?
Các địa phương có được.

Vị trưởng ngành nội vụ cho hay, Bộ Nội vụ đã có tờ trình số 4607 ngày 8 tháng 10 năm 2015 để trình Thủ tướng Chính phủ về vấn đề bổ nhiệm chức danh hàm đối với cán bộ công chức viên chức.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã đề nghị Bộ Nội vụ nghiên cứu hình thức ban hành văn bản về hàm là quyết định hay nghị định, song không thể thực hiện.
Luật cán bộ công chức không có quy định về cái hàm.
Do đó bây giờ nếu đây mà ban hành một cái nghị định hay quyết định thì đây là nghị định không có đầu, tức là không luật không có quy định đề này.
Do đó sau kỳ họp của Quốc hội thì tất cả các địa phương và bộ ngành, Bộ Nội vụ thông báo là chúng ta không thực hiện về vấn đề bổ nhiệm chức danh hàm nữa.
Về tinh gọn bộ máy, một số đại biểu phản ánh, việc tinh gọn bộ máy hiện nay mới theo cơ học, chưa có sự thống nhất giữa các địa phương, ngành.
Số lượng tinh giản biên chế hiện nay chủ yếu vẫn là nghỉ hưu.
Nghỉ chế độ viên chức hợp đồng theo Nghị định 68.
Tuy nhiên, nguyên nhân của tình trạng này là do chậm ban hành thể chế.
Bộ chưa có quy định hướng dẫn về chức năng nhiệm vụ đối với cơ quan mới sau khi sáp nhập nên việc thực hiện nhiệm vụ vẫn theo quy định cũ.
Đầu mối giảm nhưng thực chất chưa giảm.
Vị trí việc làm hiện nay có gắn với khối lượng công việc vừa lớn, vừa mới đặt ra theo yêu cầu chất lượng, hiệu lực, hiệu quả không?
Đề nghị Bộ làm rõ những nội dung nêu trên. Xin cảm ơn Quốc hội, cảm ơn Bộ trưởng.
Vậy trong thời gian qua thì cái việc sắp xếp này nó có chậm là do một số các cái văn bản về thể chế của chúng ta chậm.
Lý do chậm cũng là một là chờ các nghị quyết, cái thứ hai là chúng tôi chờ cái hướng dẫn 34 của Bộ Chính trị về vấn đề thí điểm hợp nhất.
Và tổ chức lại đối với một số cái cơ quan của nhà nước và cơ quan tham mưu giúp việc của Đảng có chức năng tương đồng.
Thì đến nay xin báo cáo với các đại biểu là các nghị định này đã được trình Chính phủ và thông qua Bộ Tư pháp thẩm định.
Và Bộ Nội vụ đã tham mưu là cho Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Để xin ý kiến Bộ Chính trị ba nội dung. Đó, nội dung quy định về khung các cơ quan chuyên môn, các đơn vị hành chính cấp tỉnh, cấp huyện.
Cái thứ hai là tiêu chuẩn điều kiện để thành lập các đơn vị hành chính, đó là số lượng người tối thiểu.
Và quy định cái số lượng cấp phó tối đa cho từng đơn vị.
Đối với việc bổ nhiệm một số chức danh đối với một số nhân sự bị kỷ luật.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng thẳng thắn đề nghị Bộ Nội vụ xem xét lại cách thức xử lý, không thể chủ yếu là rút kinh nghiệm.
Đây thì rộ lên một cái thông tin và dư luận và đã có cái tình trạng là dư luận người ta rất bất bình.
Cái câu chuyện là ở Thanh Hóa là bổ nhiệm đồng chí nguyên phó chủ tịch ấy.
Vào cái chức ủy viên trực, tổ trưởng tổ giúp việc về vấn đề quy hoạch đô thị và nhà ở.
Gần đây thì ở Trà Vinh thì là cũng bị xử lý, nhưng cuối cùng lại chuyển sang làm trưởng ban quản lý khu công nghiệp.
Thì người ta cho rằng là giám đốc ấy, vâng, thì có nghĩa người ta cảm giác nó như là kiểu là xử lý.
Bên trên thì nói rằng là nghiêm trọng, rất nghiêm trọng, nhưng bên dưới thì vẫn xử lý như kiểu là tặng quà.
Tôi cho rằng như thế là không nghiêm.
Cán bộ mà không có phẩm chất là cần phải đưa ra khỏi bộ máy, mà Đảng đang muốn làm trong sạch cái bộ máy này.
Mà nếu xử lý như thế, tôi cho rằng đấy là đánh bùn sang ao, cử tri và nhân dân không tin tưởng.